Theo dự kiến, ngày mai 17 tháng 12, ba người đầu tiên sẽ được tiêm thử nghiệm vaccine covid mười chín.
Made in Việt Nam tại Học viện Quân y.
Như vậy là sau một tuần chính thức tuyển người tham gia tiêm thử nghiệm.
Đã có hơn 200 tình nguyện viên đăng ký.
Các cơ quan sẽ chọn lọc còn 60 người cho đợt thử nghiệm đầu tiên này.
Những người tham gia thử nghiệm đều được mua bảo hiểm.
Mục tiêu của giai đoạn 1 thử nghiệm lâm sàng là để đánh giá mức độ an toàn của vaccine.
Chưa đặt vấn đề tính sinh miễn dịch của loại vaccine COVID-19 này.
Đơn vị sản xuất vaccine cho biết dự kiến vaccine Nanocovax được sử dụng thử nghiệm lần này.
Sẽ có giá là 120.000 đồng một liều, mỗi người cần tiêm hai liều.
Một năm sẽ có khoảng 50 70 triệu liều vaccine loại này được sản xuất.
Trước mắt đảm bảo đủ nhu cầu trong nước.